Ngày 19 tháng 7, Tỉnh ủy Hà Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Chỉ thị 25 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Qua 5 năm thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, chỉ thị số 25 của Ban Bí thư.
Tình hình khiếu nại tố cáo trên địa bàn tỉnh đã có những chuyển biến rõ rệt.
Số công dân đến các cơ quan nhà nước khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh giảm gần 17%.
Số vụ việc tiếp nhận giải quyết giảm 41% so với 5 năm trước, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Chỉ rõ nguyên nhân tồn tại hạn chế, đề ra một số nhiệm vụ trọng tâm, nâng cao chất lượng công tác tiếp dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo trên địa bàn tỉnh thời gian tới.
Tỉnh Hà Nam tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, chỉ thị số 25 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
các quy định của pháp luật và các văn bản lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương, của tỉnh về tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức làm công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, tăng cường công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực, nhất là các lĩnh vực nhạy cảm dễ phát sinh tiêu cực tham nhũng.